Ngày 7 tháng 10, Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Minh Phương, 35 tuổi, ngụ tại ấp Tân Định, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Cùng 9 đối tượng liên quan để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc trong lô cao su.
Các đối tượng này cùng với 30 đối tượng khác tổ chức đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại lô cao su thuộc ấp Tân Phú, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, lực lượng chức năng thu được trên người.
Các đối tượng hơn 80 triệu đồng, 15 xe mô tô, 18 điện thoại di động các loại và một bộ đồ lắc tài xỉu.
Người cầm cái và tổ chức đánh bạc là Nguyễn Minh Phương.
Phương là đối tượng đã có tiền án về tội đánh bạc mới chấp hành án trở về địa phương.